Có một câu hỏi mà Tú vừa nhận được, mong muốn rằng thầy thuốc nhân dân Phó giáo sư tiến sĩ Trần Quốc Bình sẽ chia sẻ về điều này.
Trong cái việc phối hợp các thảo dược có nhiều phương pháp khác nhau.
Trong đó có phương pháp là cân bằng lấy bổ làm gốc.
Vậy xin hỏi rằng Phó Giáo sư Trần Quốc Bình là cái vai trò của đan sâm hoàng kỳ trong điều trị viêm gan virus là như thế nào?